Vượt qua những khó khăn sau sự cố ô nhiễm môi trường biển năm 2000.
Ngành du lịch Quảng Bình đang dần hồi phục với những tín hiệu đáng mừng.
Mặc dù chỉ mới bước vào đầu mùa du lịch, thế nhưng đã có rất đông du khách đến với Quảng Bình.
Để trải nghiệm, khám phá vẻ đẹp của hệ thống hang động kỳ vĩ và nghỉ dưỡng tại đây.
Điều này đã tạo nên một sức sống mới cho du lịch Quảng Bình trong năm.
Trái với không khí ảm đạm tiêu điều vắng bóng khách tại các cơ sở kinh doanh du lịch ven biển năm hai nghìn một
Mùa du lịch 2017 tại Quảng Bình khởi đầu với những tín hiệu vui khi mà lượng khách đến với Quảng Bình ngày một đông.
Tại các bãi tắm Nhật Lệ, Bảo Ninh, Sun Spa Resort, những ngày này luôn nhộn nhịp khách du lịch.
Họ đến đây để giải tỏa cơn nóng đầu mùa hè.
Tôi đến với Quảng Bình một lần rồi, thấy biển với những bãi cát rất là đẹp và trong lành.
Người dân Quảng Bình cũng rất thân thiện, vui vẻ, nhiệt tình chào đón chúng tôi.
Tại các khách sạn, nhà hàng và những điểm ăn uống, lượng khách đến ngày càng tăng.
Theo báo cáo của Sở Du lịch Quảng Bình, trong quý 1 năm 2017, các khách sạn từ 3 sao trở lên có lượng khách tương đối ổn định.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, số lượng khách đặt phòng tại các khách sạn 3 sao trở lên đạt 70 90% công suất.
Nhiều tour du lịch đến Quảng Bình từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng đã được kết nối.
Trong đó đáng chú.
Ý là đường bay Hải Phòng Đồng Hới sẽ được khai trương vào ngày 29 tháng 4 tới.
Và đường bay Chiang Mai, Thái Lan, Đồng Hới cũng bắt đầu từ ngày 16 tháng 6 năm 2017, hứa hẹn đưa một lượng lớn khách du lịch đến với tỉnh Quảng Bình.
Chúng tôi trải qua một cái khó khăn trong cái kinh doanh ngành du lịch tại biển Nhật Lệ của mình năm qua, năm 2016 do sự cố môi trường biển.
Năm 17 thì chuẩn bị vào mùa du lịch, tín hiệu của khách đến đặt phòng cũng khá đông.
Đó là một cái tín hiệu tốt.
Nên chúng tôi kỳ vọng năm nay là sẽ nhiều người ủng hộ đến du lịch Quảng Bình.
Một cái tín hiệu hết sức vui mừng là trong thời gian gần đây nhất, đặc biệt là trong tháng 4, tháng 3, tháng 4.
Là khách trở lại với biển Quảng Bình.
Đông, đặc biệt là người dân Quảng Bình là người ta đã quay lại.
Bởi vì hơn ai hết là người dân phải đi đầu và người dân họ hiểu cái tình hình của nước, của biển nó đến đâu.
Cho nên là đã thu hút được một cảnh là khách đã đến rất là đông.
Có thể thấy dấu hiệu phục hồi của du lịch Quảng Bình sau sự cố môi trường biển năm 2016 đang rất rõ.
Hy vọng rằng với những tiềm năng và thế mạnh mà du lịch Quảng Bình có được.
Cùng với những hoạt động quảng bá.
Xúc tiến du lịch mạnh mẽ trong thời gian gần đây sẽ giúp ngành du lịch Quảng Bình hồi phục và phát triển mạnh mẽ trong năm.